Cục An toàn Thông tin đã xác định được hơn 400.000 địa chỉ IP bị lây nhiễm với hơn 16 biến thể của mã độc trong chiến dịch tấn công này.
Mã độc chủ yếu được lây nhiễm qua đường email, đánh lừa người dùng nhấn vào địa chỉ file Word đính kèm.
Cục An toàn Thông tin thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông phát đi lệnh điều phối yêu cầu các cơ quan tổ chức.
Doanh nghiệp gấp rút ra quét bóc gỡ các tệp tin mã độc của chiến dịch tấn công có chủ đích quy mô lớn.
Nhằm vào các cơ quan chính phủ và hạ tầng thông tin quan trọng của Việt Nam.
Ngoài việc đánh cắp thông tin, tin tặc có thể lợi dụng máy của người dùng để tấn công các máy tính khác.
Huy động thành một mạng máy tính để tấn công DDoS vào các hệ thống lớn.
Các mã độc này cũng có thể nằm vùng, gián điệp để thực hiện tấn công leo thang các hệ thống thông tin trọng yếu.
Cục An toàn thông tin nhấn mạnh mức độ nguy hiểm của các mã độc được nhóm tin tặc sử dụng.
Trong chiến dịch tấn công có chủ đích quy mô lớn lần này và đề nghị các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Thực hiện gấp các biện pháp bóc gỡ mã độc bằng công cụ ra quét.